Theo Tổng cục Thống kê, thì trong 6 tháng đầu năm, ngành công nghiệp duy trì đà tăng trưởng khá với giá trị tăng thêm 9,1.
Dù thấp hơn so với mức tăng của cùng kỳ năm ngoái, nhưng lại cao hơn mức tăng của cùng kỳ năm 2016 và năm 2017.
Công nghiệp chế biến, chế tạo tiếp tục giữ vai trò chủ chốt dẫn dắt mức tăng trưởng chung của ngành công nghiệp và toàn nền kinh tế.
Đạt mức tăng trên 11%, đóng góp khoảng 7 điểm phần trăm.
Sản xuất và phân phối điện bảo đảm cung cấp đủ điện cho sản xuất và tiêu dùng của nhân dân tăng hơn 10% và đóng góp khoảng 1,5 điểm phần trăm.
Khai khoáng bước đầu có mức tăng nhẹ gần 2% sau 3 năm giảm liên tục nhờ khai thác than tăng cao, bù đắp cho sự sụt giảm của khai thác dầu thô.